Gan nhiễm mỡ là bệnh khá phổ biến trong cuộc sống hiện đại, trong đó chế độ dinh dưỡng là yếu tố quan trọng nhất trong điều trị bệnh.
Thực đơn của người bệnh gan nhiễm mỡ cần được theo dõi sát sao để kiểm soát và ngăn ngừa lượng mỡ trong gan.
Đối với người bị bệnh gan nhiễm mỡ, cần tránh 6 nhóm thực phẩm sau đây.
Thứ nhất, thịt đỏ.
Một nghiên cứu đã phát hiện ra rằng ăn thịt đỏ có liên quan đến việc tăng nguy cơ phát triển bệnh gan nhiễm mỡ không do rượu.
Đây là nguyên nhân phổ biến nhất gây tăng men gan và tăng nguy cơ tiến triển bệnh.
Theo một nghiên cứu mới của các nhà khoa học đến từ trường Y Harvard và trường Y tế Công cộng Harvard đã xem xét dữ liệu từ khoảng 78.000 phụ nữ.
Những người ăn một phần hoặc ít thịt đỏ mỗi tuần có nguy cơ mắc gan nhiễm mỡ không do rượu thấp hơn đáng kể so với những người ăn nhiều hơn.
Và những người ăn thịt đỏ mỗi ngày hoặc nhiều lần mỗi ngày có nguy cơ mắc bệnh cao nhất.
Các nhà nghiên cứu đã quan sát thấy những tác động này đối với thịt đã qua chế biến và chưa chế biến như nhau.
Tuy nhiên, nếu bạn đang ăn thịt đỏ, tốt nhất bạn nên hạn chế phần thịt chưa qua chế biến.
Bởi thực phẩm đã qua chế biến đi kèm với vô số mối nguy hiểm khác đối với sức khỏe.
Bao gồm làm suy yếu hệ thống miễn dịch và tăng khả năng phát triển một loạt các bệnh mãn tính khác.
Theo các chuyên gia dinh dưỡng, sự có mặt của các chất béo bão hòa sẽ làm gia tăng lượng mỡ tại gan.
Cũng như các phủ tạng khác trong cơ thể.
Trong khi đó, phải kể đến thịt bò, thịt lợn, thịt nguội lại chứa một lượng chất béo bão hòa rất lớn.
Người bị gan nhiễm mỡ có thể thay thế nguồn protein bằng việc sử dụng thịt trắng, cá, đậu phụ.
Đây sẽ là một lựa chọn tốt cho người bị bệnh gan nhiễm mỡ.
Gan nhiễm mỡ có thể nặng lên thành xơ gan, gây suy gan nếu như chế độ dinh dưỡng không khoa học.
Thứ hai, đồ chiên rán.
Đồ chiên rán làm tăng nhanh nồng độ chất béo trong máu.
Mặt khác, những đồ ăn này cung cấp nhiều năng lượng cho cơ thể nên rất dễ gây tích mỡ trong cơ thể, làm nặng hơn tình trạng gan nhiễm mỡ.
Thứ ba, ngũ cốc đã chế biến và tinh chế.
Các loại ngũ cốc đã tinh chế, chế biến thường chứa một lượng đường lớn, tinh bột và ít chất xơ hơn.
Do đó, cần hạn chế các loại ngũ cốc đã chế biến và tinh chế như bánh mì trắng, cơm, mì ống sẽ giúp giảm lượng đường huyết trong máu cũng như hạn chế sự hình thành lipid trong cơ thể.
Thứ tư, muối.
Ăn nhiều muối có thể gây tích nước và làm tăng huyết áp.
Những rối loạn trong hệ thống chuyển hóa muối nước trong cơ thể có thể sẽ là nguyên nhân khiến cho gan nhiễm mỡ ngày càng nặng nề hơn.
Thứ năm, đường.
Nếu lượng đường trong cơ thể dư thừa, gan có trách nhiệm chuyển hóa chúng về dạng lipid để dự trữ.
Khi đó, lượng chất béo trong gan tăng cao càng làm nặng thêm tình trạng gan nhiễm mỡ.
Do vậy, người bị gan nhiễm mỡ nên tránh xa các loại thực phẩm có đường như kẹo, bánh, nước ngọt.

thứ sáu ngoài chế độ ăn nhiều thịt đỏ người bệnh gan nhiễm mỡ còn cần phải chế độ ăn nhiều thịt đỏ
Người bệnh gan nhiễm mỡ còn cần phải tránh rượu.
Rượu là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây ra bệnh gan nhiễm mỡ.
Cụ thể, khi đi vào cơ thể, rượu chuyển hóa nhanh thành acetaldehyde, một chất oxy hóa mạnh và gây hại cho cơ thể.
Nếu uống quá nhiều rượu, vượt ngưỡng cho phép sẽ khiến gan bị quá tải.
Lượng acetaldehyde không thể được chuyển hóa kịp thời sẽ gây hại cho gan.
Từ đó làm nặng thêm tình trạng gan nhiễm mỡ.
Vậy.
Những người bị gan nhiễm mỡ nên ăn gì?
Đầu tiên, người bệnh gan nhiễm mỡ cần chú trọng ăn nhiều chất xơ.
Tăng lượng chất xơ có thể giúp kiểm soát lượng đường trong máu và cholesterol. Điều này có rất có lợi cho người bị gan nhiễm mỡ.
Trái cây tươi và rau củ, các loại ngũ cốc, cháo bột yến mạch, các loại đậu và hạt đều là các thực phẩm chứa nhiều chất xơ mà người bị bệnh gan nhiễm mỡ có thể bổ sung vào thực đơn hàng ngày.
Khẩu phần chất xơ mỗi người nên ăn là 240 g trái cây và 300 g rau xanh mỗi ngày.
Tiếp theo, bổ sung vitamin và chất chống oxy hóa là vô cùng quan trọng.
Vitamin, khoáng chất và chất chống oxy hóa có nhiều trong rau quả, đặc biệt là các loại hữu cơ organic.
Chất chống oxy hóa ngăn chặn tác động của quá trình oxy hóa lên tế bào, giảm chất béo trung tính trong máu.
Vitamin còn giúp gan sản xuất glutathione, là chất quan trọng giúp gan giải độc cơ thể.
Những thực phẩm giàu vitamin và chất chống oxy hóa như bông cải xanh, bông atiso.

Vitamin tan trong dầu mỡ như vitamin A, E giúp phục hồi và đỡ bị rối loạn chuyển hóa thêm nữa từ các bệnh lý của gan hay nhiễm mỡ của gan.
Ăn nhiều cá.
Cá có hàm lượng chất dinh dưỡng rất tốt cho cơ thể, lại không chứa nhiều chất béo có hại như trong mỡ của động vật.
Đặc biệt, trong cá còn chứa rất nhiều omega 3, có tác dụng làm giảm nồng độ triglycerid trong máu, loại chất béo là thủ phạm chính gây nên bệnh gan nhiễm mỡ.
Người bệnh gan nhiễm mỡ nên bổ sung đạm từ trứng, sữa, thịt cá, các loại đậu đỗ.
Ngoài ra, cần hạn chế lipid và mỡ.
Tuy nhiên, không nên kiêng khem mỡ một cách tuyệt đối vì chất dinh dưỡng nào cũng cần cho cơ thể.
Cấu tạo cơ thể phải có mỡ để chuyển hóa các chất trong cơ thể.
Bình thường, con người cần 1 gam lipid.
Trên 1 kg thể trọng.
Bên cạnh những thực phẩm nên ăn để tốt cho gan, chúng ta cũng cần phải lưu ý đến những thực phẩm cần tránh.
Thứ nhất, thực phẩm chứa chất béo.
Những thức ăn chứa hàm lượng chất béo cao là một trong những nguyên nhân chính gây bệnh gan nhiễm mỡ.
Vì vậy, người bị gan nhiễm mỡ nên tránh hoặc giảm đến mức tối thiểu việc tiêu thụ những loại thực phẩm này.
Người bị gan nhiễm mỡ không nên sử dụng mỡ động vật như lợn, bò, gà, vịt, trừ mỡ cá mà thay thế bằng dầu thực vật.
Để giảm tránh gánh nặng cho gan.
Nên hạn chế sử dụng các thực phẩm như thịt lợn, thịt bò, thịt cừu, thịt gia cầm, lòng đỏ trứng, các loại thịt chế biến sẵn như thịt nguội, xúc xích, thịt hộp.
Người bị gan nhiễm mỡ cũng cần phải tránh những thực phẩm nhiều tinh bột.
Người đã bị gan nhiễm mỡ, trong chế độ ăn cần kiểm soát tốt lượng tinh bột nạp vào.
Nên ưu tiên các loại tinh bột có nhiều chất xơ và có chỉ số đường thấp khác như gạo lứt, ngô, khoai.
Thực phẩm cay nóng.
Các thức ăn gia vị quá cay nóng như gừng, tỏi, ớt cũng nên hạn chế đối với người bệnh gan nhiễm mỡ.
Chúng sẽ làm suy giảm chức năng gan, khiến gan không thể bài tiết chất béo, làm chúng tồn đọng khiến tình trạng bệnh ngày càng nặng hơn.
Ngoài việc kiểm soát chế độ ăn với các loại thực phẩm nêu trên, việc uống rượu bia, cho dù là ở mức độ vừa phải hay vượt quá giới hạn, đều sẽ dẫn đến sự tích tụ mỡ trong tế bào.
Gan.
Chất cồn trong bia rượu làm tăng tích lũy và giảm ly giải chất béo, gây mỡ hóa tế bào gan, dẫn đến tình trạng gan nhiễm mỡ.
Theo các bác sĩ, để phòng bệnh gan nhiễm mỡ, mỗi người cần đi khám bệnh định kỳ để phát hiện kịp thời.
Bên cạnh đó, khi bị bệnh cần điều trị theo đúng chỉ định của bác sĩ, không được tự động bỏ thuốc, thay thuốc hoặc thay đổi liều lượng điều trị.
Ngoài ra, để cơ thể khỏe mạnh, cần đảm bảo cung cấp đầy đủ nhu cầu năng lượng cho cơ thể hàng.
Có lối sống lành mạnh, ăn đầy đủ, cân đối, đa dạng bốn nhóm thực phẩm, chất bột đường, chất đạm, chất béo, vitamin và khoáng chất.